Vì thế trẻ cần được bảo vệ tốt nhất từ phía cha mẹ.
Với những người làm cha làm mẹ đã có biểu hiện thiếu quan tâm đến trẻ.
Rất cần thiết có các điều luật nghiêm khắc để xử lý và tách trẻ ra khỏi họ.
Đồng thời chúng ta cũng cần phải có các địa chỉ an lành.
và là môi trường giáo dục tốt nhất để chăm sóc cho các em.
Không may có cha mẹ không đảm bảo trách nhiệm nuôi dưỡng.
Nói về chuyện phải chăng cần nâng cao hơn nữa công tác tuyên truyền đến người dân.
Trong việc tố giác các vụ việc làm nhục trẻ em, nữ tiến sĩ cho hay.
Với vụ án bé Va thì việc này còn có giá trị.
Nhưng bé DNA thì việc tố giác rất khó khăn khi những kẻ thù ác có quá nhiều chiêu trò giấu kín.
Ngoài ra, việc kẻ thù ác quá dữ tợn cũng khiến cho người xung quanh sợ hãi, không dám tố cáo.
Vì thế, chỉ khi có các cơ quan giám sát trẻ hoạt động hiệu quả, việc tố cáo mới có thể thực hiện được.
Khi đó họ chỉ cần gọi một cuộc điện thoại là có thể cứu một cuộc đời.
Nhưng khi chưa có một cơ quan như thế, họ sẽ không biết phải làm gì.
Dù phát hiện ra các hành vi tổn hại đến trẻ em.
Quay lại vụ việc, là người trực tiếp chăm sóc bé gái trong bệnh viện.
Ông Đỗ Hữu Chức, ông nội cháu bé luôn tự trách bản thân.
Đã quá chủ quan để sự việc đau lòng xảy ra đối với cháu gái.
Ông Chức xót xa.
Cháu từ hôm vào viện đến nay vẫn chưa tỉnh mà hoàn toàn thở máy.
Hy vọng lớn nhất bây giờ đối với tôi là cháu tôi tai qua nạn khỏi.
Còn nếu trường hợp cháu tôi không được làm người.
Tôi mong cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm đúng người đúng tội.
Đến thời điểm này, tôi không trách được con dâu.
Tôi trách bản thân mình hơn.
Tôi tiếc vì mình mất cảnh giác vì vài ba vụ vừa rồi.
Từ thuốc trừ sâu, nuốt đinh mà tôi không làm gì để cứu lấy cháu.
Tôi hỏi mẹ cháu bé thì mẹ cháu bảo.
Cháu lên chỗ làm rồi tự nghịch.
Chứ tôi không thể ngờ là những chuyện xảy ra là do cố tình.
Để giờ cho tôi phải chịu đau đớn như vậy.
Anh Đỗ Hữu Toàn, 35 tuổi, bác ruột của bé Ngọc A.
Cho biết anh nắm được thông qua báo chí.
Tuy nhiên cả hai vợ chồng đều không dám đọc hết.
Anh Toàn bức xúc.
Mình là người lớn mà đọc xong mình còn bủn rủn chân tay.
Khi hành động nó dã man đến như vậy.
Gia đình tôi chỉ thắc mắc rằng.
Tại sao một người mẹ khi chứng kiến con bị như thế thì lại có thể im được?
Bản thân L khi về làm dâu nhà tôi là một người rất ngoan.
Yêu thương chồng con.
Nhưng không hiểu lý do gì khi chuyện xảy ra với cháu tôi nhiều lần như vậy.
Mà là một người mẹ lại không có bất kỳ phản ứng gì.
Hiện tại, tình hình sức khỏe của cháu A được tiên lượng xấu.
Cháu đang vẫn phải thở máy.
Vết thương mưng mủ hết sức nguy kịch.
Còn phía cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra để đưa đến kết luận cuối cùng.
Quý vị và các bạn thân mến.
Khi dư luận vẫn còn đang sôi sục vì vụ bé VA ngụ tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Bị dì ghẻ dạy học đến tử vong.
Thì vụ việc hết sức nghiêm trọng của NA đã xảy ra.
Điều này khiến cho dư luận không khỏi bàng hoàng về vấn đề bảo vệ trẻ em.
Và sự suy thoái đạo đức của con người.
Hy vọng rằng vụ việc sẽ sớm được làm sáng tỏ.
Để đưa kẻ thù ác ra ánh sáng.
Chịu sự trừng phạt đích đáng của pháp luật.
Trả lại công bằng cho nạn nhân và gia đình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.